Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Thái Lan đã gặp mặt, thăm hỏi và chia sẻ nỗi mất mát đối với gia đình của 5 nạn nhân người Việt tử vong trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào ngày 23 tháng 3 vừa qua.
Theo đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan cũng đã cố gắng khẩn trương hoàn tất các thủ tục cần thiết để đưa thi thể các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông được về với gia đình trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, Hội người Thái gốc Việt cũng đã kêu gọi kiều bào tại Thái Lan quyên góp, hỗ trợ gia đình các nạn nhân được số tiền là 132.500 bạt, tương đương gần 100 triệu đồng, trong đó mỗi gia đình nhận được 26.500 bạt.
Đại diện công ty vận tải CPS, công ty sở hữu chiếc xe khách gặp nạn, cũng tới động viên tinh thần, hỗ trợ vật chất, phối hợp với đại sứ quán và các cơ quan liên quan tiến hành các thủ tục hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Trước đó, công ty này cũng cam kết hỗ trợ ban đầu 200.000 bạt cho mỗi nạn nhân.
Trước đó, như truyền hình Nhân dân đã thông tin, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe tải và một xe khách xảy ra tại tỉnh Kanchanaburi vào hôm 23 tháng 3 khiến 10 người tử vong, trong đó có 5 nạn nhân mang quốc tịch Việt Nam.